Thưa quý vị, mối quan hệ đoàn kết anh em, hữu nghị gắn bó và tin cậy.
Giữa Việt Nam và Cuba rất đặc biệt và hiếm có trong quan hệ quốc tế.
Sáu mươi năm trôi qua, mối quan hệ Việt Nam và Cuba ngày càng được thắt chặt.
Cách đây 47 năm, vào ngày 8 tháng 12 năm 1973, đoàn 24 công nhân xây dựng Cuba đầu tiên.
Do Đảng Cộng sản và Chính phủ Cuba cử sang xây dựng đã đến Việt Nam.
Nhiều công trình trong số đó phát huy tốt, góp phần vào công cuộc xây dựng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Sau đây, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về sự kiện này và tình bạn quốc tế đặc biệt Việt Nam Cuba qua tiểu mục Ngày này năm xưa. Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Đó là câu nói nổi tiếng của Chủ tịch Cuba Fidel Castro và đã trở thành biểu tượng về tình hữu nghị giữa hai nước. Năm 1973, trong chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên của mình, ngày 15 tháng 9, ông tới thăm vùng giải phóng miền Nam Việt Nam, vùng đất Quảng Trị. Fidel Castro đã trở thành vị nguyên thủ đầu tiên và duy nhất đến Việt Nam trong lúc nhân dân ta vẫn đang trong cuộc kháng chiến trường kỳ. Khi đến thăm cao điểm 241 Tân Lâm, Chủ tịch Fidel